Sau đây là một hình ảnh rất xúc động tại Bệnh viện Dã Chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khi các bác sĩ vừa can thiệp mổ lấy thai thành công cho một bệnh nhân mắc covid mười chín.
Và bảo đảm sức khỏe cho cả mẹ và bé gái sơ sinh.
Tối ngày 15 tháng 8, bệnh nhân 569 35 tuổi trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Mang thai 37 tuần đã được các bác sĩ của Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang phối hợp với các bác sĩ.
Đến từ Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng hội chẩn và quyết định mổ lấy thai.
Được biết, sức khỏe của sản phụ hoàn toàn bình thường, nhưng do là ca bệnh COVID-19.
Nên ekip bác sĩ đã quyết định mổ chủ động để bảo đảm an toàn cho cả mẹ và bé.